Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 15 tháng 3 vừa qua thì hàng nghìn phụ huynh ở huyện Thuận Thành.
Tỉnh Bắc Ninh đã ồ ạt đưa con em lên Hà Nội để xét nghiệm sán.
Sau khi bếp ăn của trường mầm non Thanh Khương bị phát hiện là dùng thịt bẩn vào hồi đầu tháng 3.
Và tính đến tối ngày hôm qua 17 tháng 3 thì đã có 209 bé dương tính với sán lợn.
Vâng, ai sẽ phải chịu trách nhiệm trong vụ việc này và các ban ngành chức năng?
Cũng như mỗi gia đình cần có các biện pháp cần thiết như thế nào để giải quyết vấn đề này.
Trong phần sau của chương trình thì chúng tôi sẽ đi sâu phân tích.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Do Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm và đồng phạm thực hiện.
Trong 2 ngày hôm qua và hôm nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 5 bị can.
Ra quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với ông Nguyễn Ngọc Tuấn, sinh năm 1958, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp Đà Nẵng về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với hai bị can về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Gồm ông Phan Xuân Ít sinh năm 1954, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Ông Lê Anh Tuấn sinh năm 1959, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Cung ứng Tàu biển Đà Nẵng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với ông Nguyễn Đình Thống, sinh năm 1954, nguyên giám đốc Công ty Quản lý và Khai thác đất Đà Nẵng.
Về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc đối với ông Phan Minh Cương, sinh năm 1971, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn IVC.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Xây dựng 79 về hành vi vi phạm các quy định về quản lý sử dụng.
Tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Các quyết định tố tụng nêu trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn theo đúng quy định của pháp luật.
Từng bị xử phạt 6 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc, mãn hạn tù vào năm 2000.
Nhưng cho đến nay thì Ksor Rúc, 44 tuổi, trú tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, vẫn không từ bỏ ảo vọng.
Đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai tuyên phạt 10 năm tù cũng về tội phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai, sau khi mãn hạn tù về sinh sống tại địa phương vào năm hai nghìn.
Ksor Rúc vẫn không từ bỏ ảo vọng.
Rúc tiếp tục móc nối với các đối tượng phun rô lưu vong ở Mỹ, tuyên truyền phục hồi tin lành Dega.
Âm mưu thành lập cái gọi là nhà nước riêng của người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên.
Trong đó Rúc phân công nhiệm vụ cho 10 người phụ trách Tin lành Dega tại 10 buôn thuộc 7 xã của huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Thành lập ban chấp sự Tin lành Dega tại Buôn Thoát và Buôn Nua, xã Ia Sươm, huyện Krongpa có 18 người tham gia.
Ngoài ra, Rúc còn tuyên truyền phục hồi ban chấp sự Tin lành Dega tại Buôn Bưng, xã Ia Lâm, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên có 5 người tham gia.
Mặc dù nhiều lần bị chính quyền phát hiện, đưa ra kiểm điểm trước dân, nhưng Ksaruk vẫn không từ bỏ và tiếp tục phạm tội.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ksor Rúc 10 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết dân tộc. Thưa quý vị và các bạn,
Qua theo dõi vào sáng sớm ngày 17 tháng 3 trước số nhà 11 Yên Bái, quận Hải Châu.
Cơ quan công an quận Hải Châu đã phát hiện bắt quả tang Trần Quang Vinh trú tại địa phương đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang Trần.
Hoàng Tuấn Anh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Ngô Văn Bê, trú tại thành phố Đà Nẵng và Nguyễn Thanh La, trú tại tỉnh Quảng Nam.
Vật chứng thu giữ là 23 viên thuốc lắc và một gói ketamin.
Tiến hành đấu tranh, các đối tượng bị bắt quả tang đều khai nhận là mua số ma túy trên của Lê Văn Quốc Vũ trú tại Quảng Nam.
Vũ đang thuê trọ tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Từ lời khai này, lực lượng chức năng tiến hành bắt khẩn cấp Vũ, khám xét hai nơi thuê trọ của Vũ tại phường Khuê Trung và Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Thu giữ được 1 kg ma túy tổng hợp, 287 viên thuốc lắc.
Như vậy là tổng số vật chứng thu giữ là khoảng 1 kg ma túy tổng hợp, 310 viên thuốc lắc, 3 gói ketamin.
Ngoài ra, lực lượng còn thu giữ của các đối tượng 3 điện thoại di động, 3 xe máy và một ô tô.
Theo công an quận Hải Châu, thủ đoạn của các đối tượng này là bỏ ma túy vào loa thùng, thường.
Thuê 2 đến 3 phòng trọ để ở. Quá trình giao hàng, đối tượng Chính không bao giờ đi mà thuê người khác giao hàng.
Liên quan đến vấn đề phòng cháy chữa cháy, sau khi kiểm tra thực tế công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại một số cơ sở kinh doanh khu tập thể cũ thuộc phường Hàng Mã, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Vào sáng nay, đoàn giám sát Quốc hội việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn
Do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã làm việc với Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm và các đơn vị chức năng.
Để làm rõ nhiều vấn đề liên quan đến công tác quản lý nhà nước cũng như là những kiến nghị để khắc phục các vi phạm tồn tại phòng cháy chữa cháy trong thời gian qua.
Trực tiếp kiểm tra tại khu vực phố Hàng Mã, Hàng Lược và phường Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, đoàn giám sát đánh giá công tác phòng cháy chữa cháy tại đây.
Đang tồn tại rất nhiều vấn đề, đặc biệt là đối với các cơ sở kinh doanh và các khu tập thể cũ nằm sâu trong các ngõ phố cổ.
Người dân thiếu hụt các kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy. Những thói quen sử dụng nguồn điện, nguồn nhiệt thiếu an toàn.
Trong khi đó, hạ tầng cơ sở phục vụ công tác chữa cháy còn nhiều bất cập. Đặc thù kiến trúc đô thị khu vực phố cổ, phố cũ với những ngôi nhà xây dựng hình ống nhỏ và hẹp.
Những khu tập thể cũ đã xuống cấp nghiêm trọng và hoàn toàn không đáp ứng được các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy. Đây là thực trạng rất đáng lo ngại.
Phòng ngừa thì đương nhiên là chúng ta phải làm rồi, nó là số 1 ở phương châm rồi. Nhưng mà cái chữa cháy hiện nay như thế này thì rất bất cập ông chí ạ. Nguồn nước hiện nay là vô cùng khó khăn rồi. Thì báo cáo của đồng chí rằng là cái này là chúng ta cũng phải xem xét từng cái tuyến phố một, từng cái ngõ một là phải có những cái tính toán cái điều.

Quận Hoàn Kiếm hiện tập trung 134 nhà tập thể cũ, chủ yếu tại phường Trương Dương.
Các công trình này được xây dựng và đi vào sử dụng từ trước năm 2001, thời điểm luật phòng cháy chữa cháy có hiệu lực.
Ở những khu vực này, xe chữa cháy không thể tiếp cận, không có nguồn nước chữa cháy, ban công đều cơi nới chuồng cọp, không có lối thoát nạn.
Do vậy, việc nâng cao nhận thức của người dân trong công tác phòng ngừa bắt buộc phải thực hiện thực chất và hiệu quả.
Cho đến khi các phương án di rời tái định.

Các vị trí, các điểm trên toàn bộ hệ thống các vị trí để ứng cứu, sửa chữa, khắc phục phòng cháy thì là phải làm cho nó nhanh nhất và khẩn cấp nhất khi xảy ra.
Lắng nghe ý kiến của các thành viên đoàn giám sát và báo cáo thực tế từ các đơn vị liên quan.
Phó Chủ tịch Quốc hội, trưởng đoàn giám sát Đỗ Bá Tỵ cũng nhấn mạnh.
Cần làm rõ hơn trách nhiệm, công tác chỉ đạo điều hành của những người đứng đầu chính quyền các cấp.
Tích cực hơn nữa trong công tác tuyên truyền, thay đổi nhận thức của nhân dân.
xây dựng các mô hình phòng cháy
Phòng cháy chữa cháy hoạt động hiệu quả theo phương châm 4 tại chỗ.
Quan trọng nhất là đưa ra những kiến nghị cụ thể để giải quyết rứt điểm các tồn tại trong thời gian dài.
Đặc biệt, công tác kiểm tra, đôn đốc, nhắc nhở từ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng cần được nâng cao và đảm bảo có độ phủ tới từng khu vực trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, là một tỉnh trung du miền núi phía Bắc.
Thái Nguyên được thiên nhiên ưu đãi cho khá nhiều mỏ khoáng sản với những diện tích rừng bạt ngàn.
Lợi thế đó đã thu hút nhiều doanh nghiệp tập trung đẩy mạnh việc khai thác khoáng sản tại địa phương.
Tuy nhiên, trong quá trình khai thác thì có những doanh nghiệp đã cố tình vi phạm, khai thác xâm lấn.
Vào những diện tích rừng đặc dụng làm tổn hại đến tài nguyên rừng quốc gia.
Điều đáng nói là sự việc đã kéo dài trong một thời gian nhưng chính quyền địa phương dường như vẫn buông lỏng quản lý.
Theo phản ánh của người dân, chúng tôi tìm đến khu bảo tồn thiên nhiên Thần Sa Phượng Hoàng.
Thuộc xã Thần Sa, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Tại đây, hơn 10 hecta rừng đặc dụng đã bị xâm lấn để làm đường, làm bãi đỗ thải.
Xây dựng khu văn phòng của Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng và Khai thác Khoáng sản Thăng Long.
Trước sự việc trên, chúng tôi tìm đến trụ sở Ủy ban nhân dân xã Thần Sa, đơn vị trực tiếp quản lý tại địa phương nơi xảy ra sự việc.
Tuy nhiên, khi được hỏi về những vấn đề liên quan đến sai phạm của công ty cổ phần khai thác khoáng sản Thăng Long.
Trong việc xâm lấn đất rừng đặc dụng, chính quyền địa phương một mực né tránh.
Trả lời quanh co, đối phó. Cái này là để trước khi mà trao đổi với các anh để em xin phép cho đồng chí bí thư đã để Tại sao lại không cung cấp cho chúng tôi được ngay lúc này? Em xin phép bởi vì em xin ý kiến rồi, nếu mà anh ấy cho phép thì mới có thể được.
Trong khuôn viên rừng đặc dụng có một con đường khá to và rộng dẫn vào khu khai thác khoáng sản mà công ty khai thác khoáng sản Thăng Long đang hoạt động.
Khi được hỏi về tuyến đường này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Võ Nhai cho biết đó là tuyến đường nằm trong quy hoạch xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, theo tìm hiểu của chúng tôi, khu vực này lại chỉ có duy nhất con đường dẫn thẳng vào khu văn phòng của công ty khai thác khoáng sản Thăng Long được khai hoang, mở rộng.
Còn các tuyến đường trong thôn xóm lại không hề được xây dựng.
Khi được hỏi về vấn đề này, chính quyền địa phương cũng như các sở ban ngành liên quan luôn tìm cách né tránh.

tuy nhiên các tuyến đường trong thôn xóm lại không hề được xây dựng
Khi được hỏi về kết luận thanh tra, chính quyền tỉnh Thái Nguyên vẫn đang viện nhiều lý do để chưa cung cấp cho phóng viên. Vâng, thưa quý vị, đã 4 tháng trôi qua kể từ khi tiến hành thanh tra, nhưng đến nay thì các cơ quan chức năng trong tỉnh Thái Nguyên vẫn chưa cung cấp kết quả công khai cho báo chí. Điều này thì đang làm
tuy nhiên các tuyến đường trong thôn xóm lại không hề được xây dựng
Non Thanh Khương từ đầu năm tới nay sử dụng thực phẩm do công ty trách nhiệm hữu hạn Hưng Thành.
Cung cấp. Chỉ trong 2 tháng, nhà trường đã hai lần phát hiện thực phẩm đơn vị này cung cấp không đạt.
Chất lượng. Trong đó có thịt lợn nhiễm sán gạo và thịt gà có mùi hôi thối. Hiện nay thì Ủy ban huyện đã ra quyết định đình chỉ đối với hiệu trưởng trường mầm non Thanh Khương. Thứ ba.
Chúng tôi đã các cái tạm ngừng cái cung cấp thực phẩm của công ty đối với trường mầm non Thanh Khương. Và hiện nay là các cái cơ quan chức năng đang vào cuộc. Ủy ban huyện cũng chỉ đạo rất là sát sao là các cơ quan để hiện nay đang tiến hành điều tra để làm rõ. Cho đến thời điểm này, sau 4 ngày, phụ huynh phải vất vả đưa con từ Bắc Ninh về Hà Nội để làm.
Xét nghiệm sán lợn thì phía cơ quan chức năng vẫn chưa hề có câu trả lời cho người dân về tình trạng.
Thực phẩm bẩn được đưa vào trường học.
Thế nhưng, những hành vi cung cấp thực phẩm bẩn vào trường học gây tổn hại sức khỏe cho trẻ nhỏ thì đã được quy định rõ trong pháp luật. Trong trường hợp này là đã có cái hành vi mà có thể thấy là vi phạm các cái quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm và xem xét đến cái mức độ tổn hại về sức khỏe cũng như là về các thiệt hại về vật chất của các cái phụ huynh cũng như là các cháu.
Thì phải đáp ứng được các yêu cầu mà theo quy định của pháp luật hình sự cũng như tố tụng hình sự thì mới có thể khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sở Y tế Bắc Ninh cho biết, từ hôm nay, Sở sẽ tổ chức lấy mẫu cho các học sinh tại 19 trường mầm non.
Và trường tiểu học nghi nhiễm sán từ thực phẩm, sau đó sẽ gửi mẫu ra Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Và Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương để làm xét nghiệm, tránh trường hợp các gia đình phải.
Tự thuê xe tập thể vất vả. Toàn bộ chi phí xét nghiệm từ 600.000 đồng đến 1 triệu đồng sẽ được tỉnh.
Chi trả. Các trường hợp nhiễm sán sẽ được cấp thuốc theo phác đồ của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, tính đến ngày hôm nay 18 tháng 3 thì người dân ở Bắc Ninh đã phải bỏ ra hơn 1,2 tỷ đồng.
Để đưa con em đi xét nghiệm máu. Có thể nói rằng với tính chất nghiêm trọng của vụ việc thì sự lo lắng.
Của các bậc phụ huynh là điều dễ hiểu. Tuy nhiên, các bậc phụ huynh thì cần phải có những biện pháp nào phù hợp.
Để phát hiện và điều trị khi mắc sán lợn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của phóng viên ngay sau đây.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 1, xét nghiệm máu không phải là biện pháp duy nhất để phát hiện bệnh nhân.
Có mắc sán dây lợn hay không. Bằng mắt thường, người dân vẫn có thể quan sát những biểu hiện nhiễm giun sán ở trẻ.
Chính vì vậy, việc bỏ thời gian công sức của phụ huynh lẫn trẻ chỉ để xét nghiệm máu nhằm chẩn đoán trẻ có mắc sán lợn hay không.
Là điều chưa cần thiết và tốn kém.
Thật sự ra thì một cái xét nghiệm giun sán á, với một cái xét nghiệm ELISA thông thường như vậy đó.
Thì nó không giúp được gì cho một cái bệnh nhân bình thường.
Bởi vì sao? Khi mà mình làm ra dương tính á, mình cũng không thể biết được là bệnh nhân này có đang bị không.
Hay là cái nhóm mà đã bị hết rồi.
Thứ hai là có thể nó bị con sán khác nhưng mà nó lại kết quả là chéo với con sán này.
Còn nếu mình làm ra âm tính thì có thể là người ta vừa mới bị thôi, chưa có kết quả xét nghiệm dương tính.
Thì cho vậy dù âm dù dương nó cũng không giúp cho mình một cái quyết định gì hết.
Trong điều trị, trong cái định hướng giải thích cho người nhà thì có lẽ là mình không cần thiết phải làm.
Với tỷ lệ 55 tỉnh thành ở nước ta có bệnh sán lợn lưu hành, thì việc đưa hàng loạt trẻ đi xét nghiệm.
Sẽ gây hoang mang cho phụ huynh lẫn tạo tâm lý sợ hãi ở trẻ.
Khi sáng chưa có biến chứng gì thì người nhà cũng như bệnh nhân không cần quá lo lắng.
Thậm chí nếu người bệnh dương tính với sán dây lợn thì chỉ cần điều trị theo đơn thuốc của bác sĩ.
Các biến chứng do nhiễm ấu trùng sán dây lợn cũng hiếm gặp.
Chính vì vậy, phụ huynh hoàn toàn có thể điều trị tại nhà cho trẻ.
Và nó là thuộc cái nhóm mà mình phải quan tâm, đấy là trẻ em thì nó hay ảnh hưởng đến sức khỏe nhiều hơn. Tức cái bệnh này thì không nhất thiết là anh phải đến bệnh viện mới điều trị được, mà tự cộng đồng có thể mua thuốc hay là được phát thuốc, cấp thuốc về tự uống, tự điều trị, tự xử lý về môi trường sống của mình, tự vệ sinh cho bản thân, tự vệ sinh cho ăn uống, lao động, tất cả các cái thì có thể làm được. Việc quá nhiều thông tin xoay quanh dịch sán lợn trong thời gian gần đây.
Không chỉ khiến người dân hoang mang, thậm chí lầm tưởng với dịch tả lợn châu Phi.
Càng khiến vấn đề trở nên rối rắm.
Thế nhưng, sự hiểu biết và ý thức phòng chống các bệnh giun sán của người dân còn hạn chế.
Phong tục tập quán và điều kiện vệ sinh môi trường, vệ sinh cá nhân chưa được đảm bảo.
Cũng là yếu tố làm tăng tỷ lệ nhiễm giun.
Người dân chưa có thói quen tẩy dung định kỳ ít nhất hai lần trong năm.
Nói chung là một ca mà để ăn cái sán lợn nó vô mà nó không chịu xuống ruột mà nó lên não thì rất là thấp.
Thì nếu mình nghi ngờ thì mình chỉ cần sổ giun thôi.
Hiện nay, ngành y tế vẫn đang theo dõi, giám sát, phát hiện và điều trị cho những người nhiễm bệnh.
Giảm thiểu lây lan trong cộng đồng, đặc biệt tập trung tuyên truyền về vệ sinh phòng bệnh.
Kiểm tra giám sát về an toàn vệ sinh thực phẩm, vệ sinh môi trường để phòng tránh các trường hợp nhiễm bệnh.
Đồng thời cũng khuyến cáo người dân nên ăn chín uống sôi, sổ dung định kỳ, rửa tay.
Và đảm bảo nguồn thực phẩm an toàn là biện pháp chủ động và hiệu quả nhất để phòng tránh bệnh giun sán.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý cập nhật trong 24 giờ qua.
Và tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức khác trong nhịp sống 24/7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, thấu hiểu công việc của những người công nhân thoát nước đang làm.
Và hiểu hơn cái gánh nặng ô nhiễm.
Mà thành phố đang phải gồng mình hứng chịu.
Là mong muốn của chương trình trải nghiệm một ngày làm công nhân thoát nước.
Trước khi đến với những ghi nhận về trải nghiệm thú vị và ý nghĩa này.
Thì xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Khoảng 10 giờ sáng nay ngày 18 tháng 3, trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đoạn thuộc địa phận thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe tải và xe container làm hai người tử vong.
Một người bị thương nặng.
Thời điểm trên, tại km 09400, đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Hướng từ Long Thành về thành phố Hồ Chí Minh.
Xe tải biển số 62C 04465 đang lưu thông thì bất ngờ đâm vào đuôi xe container.
Biển số 63C 12591, 63R 00600 chạy phía trước.
Cú tông mạnh làm hai người tử vong, một người nguy kịch.
Quá trình xử lý hiện trường, giao thông qua cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh đến km 09 400 đã bị kẹt xe nhiều giờ liền.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay ngày 18 tháng 3, gần 2.000 học sinh, giáo viên trường Trung học phổ thông.
Trường Chinh, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đã được tiếp cận và thực hành với các trang thiết bị.
Phương tiện phòng cháy chữa cháy và kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm gắn liền.
Với thực tế đời sống và chương trình đã được diễn ra trong bối cảnh cháy nổ diễn biến vô cùng phức tạp.
Theo đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tuyên truyền, phổ biến những nội dung cơ bản của luật phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn các kiến thức cơ bản về phòng cháy, chữa cháy, cũng như quy trình cứu chữa một vụ cháy.
Quy trình thoát nạn khi có cháy nổ xảy ra.
Thay vì học lý thuyết, buổi thực hành khiến các em học sinh tỏ ra hào hứng với các tình huống sát với thực tế.
Trước đây thì em từng thấy một lần ở gần nhà em, khu em bị nổ, mọi người tá hỏa.
Nhưng mà bây giờ nếu như biết cách sử dụng khóa bình ga đơn giản vậy thì mình có thể làm được tại nhà.
Em cảm thấy rất là phấn khích khi được tận tay mình thực hành những hành động này.
Để sau này mình không còn phải bỡ ngỡ hay sợ hãi trước những khi mà tình thế xảy ra.
Phòng cháy chữa cháy, kỹ năng thoát hiểm.
Đó là một trong những kỹ năng sống.
Mà trường cũng rất quan tâm và hàng năm đều có tổ chức tuyên truyền rồi cho các em thực hành.
Các em mới lắng nghe mà các em chăm chú lắng nghe thì cái điều này chứng tỏ các em ấy cũng muốn có một cái kiến thức cơ bản.
Cụ thể là cho cái ngày hôm nay hết sức hiệu quả và mang tính chất giáo dục cao trong công tác này.
Thông qua buổi tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức cho đội ngũ giáo viên, học sinh về tầm quan trọng.
Của công tác phòng cháy chữa cháy.

Tính chủ động, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống cháy.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy trên địa bàn khu dân cư.
Quan trọng nhất là cái lực lượng chữa cháy tại chỗ thì chúng ta biết cách xử lý.
Chúng ta biết cách phòng ngừa thì khi xảy ra cháy nổ, chúng ta có thể dùng các cái bình chữa cháy.
Đây rất là đơn giản, chúng ta dập tắt liền thì các cái đám cháy nó sẽ được kiểm soát.
Nên khi mà lực lượng chuyên nghiệp tới nơi là hầu như các đám cháy là đã phát sinh qua thời gian cháy tự do.
Thì là nó rất là nguy hiểm.
Nên là qua đây là cũng mong mọi người là sẽ quan tâm hơn về công tác phòng cháy cháy.
Cũng như là thường xuyên tham gia các lớp tập huấn hơn.
Để công tác này là để mọi người đều có thể là xử lý được khi có cháy nổ xảy ra.
Chỉ trong tuần vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra hàng chục vụ cháy ở nhiều đối tượng như.
Nhà cao tầng, khu dân cư, kho xưởng, doanh nghiệp và mùa khô đang bước vào thời gian cao điểm.
Do đó, việc trang bị kiến thức căn bản cho các em học sinh cũng như người dân.
Sẽ góp phần kéo giảm số vụ cũng như thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Mới đây, đoàn cơ sở công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với quận đoàn Phú Nhuận tổ chức chương trình trải nghiệm.
Một ngày làm công nhân thoát nước đô thị.
Ngâm mình dưới dòng nước ở cống thoát nước.
Để thực hiện công việc nạo vét bùn.
Các đoàn viên đã cùng thực hiện công tác nạo vét hệ thống thoát nước trong lòng cống.
Tham gia công tác vận chuyển bùn rác từ cống thoát nước lên xe.
Qua buổi trải nghiệm, dù thời gian ít ỏi nhưng các bạn đoàn viên đã hiểu hơn.
Về công việc vất vả mà ít ai thực hiện được.
Qua đó, các bạn mới thấu hiểu công việc mình đang làm.
Hiểu hơn gánh nặng ô nhiễm mà thành phố đã phải gồng mình hứng chịu.
Chưa bao giờ em nghĩ là ở dưới nước giống như là sình hoặc là bùn lại nhiều như vậy.
Em cứ nghĩ là nếu như mà người ta đã xây dựng được hệ thống cống ở trên đây.
Mà gọn gàng sạch như vậy thì ở dưới em nghĩ sẽ rất là sạch.
Nhưng mà xuống đây mới thấy được sự vất vả của các anh ở đây.
Bùn cống đồ rất là dơ và các anh phải thực hiện suốt cả ngày luôn.
mình ban đầu mình cứ tưởng là công việc nó nhẹ nhàng
Thực ra không phải, mỗi một xô bùn như vậy cũng rất là nặng.
Hồi nãy em xách là chắc cũng tương đương phải 30-40 kg một xô á.
Cũng khá là nặng cho nên là cũng hiểu rõ được phần nào.
Cái nỗi vất vả của các anh chị công nhân làm hàng ngày suốt ở dưới cống.
Cho nên là đó cũng là một cái trải nghiệm mà em nghĩ rằng là.
Nó sẽ mang lại cho mình nhiều cái cảm giác nhiều hơn nữa.
Trong những cái hành động thiết thực để mình có thể chung tay cùng.
Vì cộng đồng, bảo vệ môi trường, góp phần bảo vệ thành phố xanh sạch đẹp.
Sau khi kết thúc hành trình trải nghiệm, các thí sinh đã cùng nhau thảo luận.
Chia sẻ những tâm tư suy nghĩ về nghề thoát nước và gửi thông điệp đến người dân.
Về bảo vệ hệ thống thoát nước, không xả rác bừa bãi, bảo vệ môi trường.
Thì những hoạt động này.
Cái đợt hoạt động trước và ngày hôm nay thì chúng tôi tiếp tục.
Và sẽ có những cái hướng đi tiếp theo như là.
Một số đối tượng là văn nghệ sĩ sẽ có những cái chia.
Sẽ những cái tuyên truyền tốt hơn cũng như là.
Cũng mong muốn các lãnh đạo các địa phương.
Quận, huyện, phường, xã và kể cả các lãnh đạo thành phố.
Chúng ta có thể những cái trải nghiệm thực tế như thế này.
Để thấu hiểu hơn những người công nhân.
Thoát nước cũng như là có những cái quyết sách đúng đắn hơn.
Trong việc chỉ đạo lãnh đạo của mình trong thời gian sắp.
Tới cho thành phố ngày càng xanh sạch đẹp hơn.
Không chỉ là hoạt động nhằm kêu gọi người dân thực hiện cuộc vận động.
Người dân thành phố không xả rác ra đường và kênh rạch.
Vì thành phố sạch và giảm ngập nước.
Trải nghiệm một ngày làm công nhân thoát nước.
Còn là sự đồng cảm sẻ chia với những khó khăn vất vả.
Của những người thầm lặng vẫn ngày ngày trầm mình trong lòng cống.
Để mang đến một môi trường xanh sạch cho cộng đồng.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội.
Tiếp tục với bản tin an ninh 24 h.
Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã có buổi làm việc với Tỉnh ủy Lâm Đồng về công tác phòng chống tham nhũng.
Tại buổi làm việc, Tỉnh ủy Lâm Đồng đã báo cáo với đoàn công tác.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Những kết quả đạt được trong công tác phòng chống tham nhũng.
Tại địa phương trong năm qua.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của Tỉnh ủy Lâm Đồng trong công tác phòng chống tham nhũng.
Quán triệt triển khai các quy định của Đảng và Nhà nước về phòng chống tham nhũng.
Tỉnh ủy Lâm Đồng cũng đã báo cáo với đoàn công tác.
Kết quả thực hiện các giải pháp phòng ngừa tham nhũng.
Kết quả phát hiện xử lý các vụ án tham nhũng, kinh tế và thu hồi tài sản.
Có liên quan đến những vụ án này trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Cũng đã làm việc với Tỉnh ủy Lâm Đồng về tổ chức bộ máy.
Cơ quan đơn vị về phòng chống tham nhũng, những thuận lợi khó khăn.
Và ghi nhận các đề xuất ý kiến của tỉnh Lâm Đồng.
Đoàn đã nghe tỉnh Lâm Đồng báo cáo việc triển khai quy định số 04.
QDTVK ngày 25 tháng 7 năm 2018 của Ban Bí thư về chức năng.
Nhiệm vụ, quyền hạn, tổ chức bộ máy cơ quan chuyên trách tham mưu.
Giúp việc tỉnh ủy, thành ủy trong công tác phòng chống tham nhũng tại Lâm Đồng.
Việc thực hiện các kết luận, kiến nghị của đoàn kiểm tra giám sát.
Thanh tra kiểm toán và kết quả việc triển khai những kết luận kiến nghị này.
Bên cạnh đó, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Cũng đã làm việc với Tỉnh ủy Lâm Đồng về việc phòng chống tham nhũng.
Trong công tác cán bộ, việc chấp hành các quy định của Đảng và Nhà nước.
Về điều kiện, tiêu chuẩn, trình tự, thủ tục trong quy hoạch, bổ nhiệm, bổ nhiệm lại cán bộ, lãnh đạo.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng về việc thành lập ban chỉ đạo, tổ biên tập xây dựng đề án.
Sắp xếp quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo chủ trì buổi lễ.
Việc thành lập ban chỉ đạo và tổ biên tập xây dựng đề án sắp xếp quy hoạch.
Cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân nhằm đáp ứng yêu cầu của sự phát triển báo chí hiện đại.
Và phù hợp với mô hình tổ chức mới của Bộ Công an.
Hiện báo chí Công an Nhân dân gồm có các đơn vị báo Công an Nhân dân.
Kênh truyền hình Công an Nhân dân, phát thanh Công an Nhân dân.
Các báo trực thuộc công an các tỉnh, thành phố gồm báo An ninh Thủ đô.
Báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh, báo Công an thành phố Đà Nẵng, báo An ninh Hải Phòng và báo Công an Nghệ An.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Vấn đề truyền thông trong xã hội hiện nay và khái niệm truyền thông hội tụ.
Trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang đặt ra những yêu cầu đối với hệ thống.
Cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân.
Thứ trưởng yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo, tổ biên tập cần tiến hành khảo sát nhanh.
Thu thập, phân tích thông tin liên quan tới các nội dung của đề án.
Đồng thời nghiên cứu các mô hình báo chí quốc tế hiện đại.
Ý kiến đóng góp của các chuyên gia trong và ngoài nước.
Trên cơ sở đó có những đánh giá về tính hiệu quả, thực tiễn khi xây dựng đề án.
Sắp xếp quy hoạch báo chí Công an Nhân dân.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức buổi gặp mặt.
Cộng tác viên lĩnh vực đấu tranh phản bác quan điểm sai trái, thù địch, thông tin xấu.
Độc hại trên các phương tiện truyền thông công an nhân dân.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Trong thời gian qua, báo chí xuất bản Công an Nhân dân đã có những phản ứng nhanh nhạy.
Kịp thời, góp phần định hướng dư luận trước những vấn đề phức tạp, nhạy cảm.
Và các luận điệu sai trái của các thế lực thù địch, góp phần quan trọng vào thành tích chung.
Của toàn lực lượng công an nhân dân trong công cuộc bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, bảo vệ Đảng, nhân dân và chế độ.
Những kết quả đạt được của báo chí xuất bản Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Có sự đóng góp quan trọng của đội ngũ cộng tác viên là các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo, tri thức, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Đã tâm huyết, đầy trách nhiệm, cộng tác tích cực, có nhiều thông tin bài viết giá trị.
Đóng góp vào thành quả chung trong lĩnh vực đấu tranh phản bác sai trái, thù địch.
Thông tin xấu, độc hại trên các phương tiện truyền thông công an nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành chân thành cảm ơn những ý kiến đóng góp.
Thẳng thắn, đầy trách nhiệm của các nhà lãnh đạo, nhà nghiên cứu khoa học trong và ngoài Công an Nhân dân.
Trên cơ sở đó, đặt ra những yêu cầu về nội dung, đối tượng hướng tới với mục tiêu quan trọng nhất là đúng.
Trúng và hay. Đây là những vấn đề khó, phức tạp. Vì vậy, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân cần tiếp thu những ý kiến, đề xuất phát biểu, chọn lọc những vấn đề.
Cần phải tập trung tăng cường sự phối hợp, hợp tác hiệu quả của đội ngũ cộng tác viên là các đồng chí.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo, tri thức, nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân trong thời gian tới.
Đồng thời, tận dụng những ưu thế từ cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 trong việc sử dụng, quản lý đối với vấn đề.
Đấu tranh phản bác quan điểm sai trái, thù địch, thông tin xấu độc hại.
Hội nghị học tập chuyên đề năm 2019 về xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ, chăm lo đời sống nhân dân.
Theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh cho cán bộ chiến sĩ đã được Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tổ chức vào sáng nay tại thủ đô Hà Nội.
Xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ, chăm lo đời sống nhân dân là một trong những nội dung cơ bản.
Trong tư tưởng Hồ Chí Minh, tạo động lực to lớn cho công cuộc đổi mới, đồng thời là giải pháp quan trọng cấp bách.
Trong xây dựng Đảng, nhà nước, hệ thống chính trị trong giai đoạn hiện nay.
Tại hội nghị, các cán bộ chiến sĩ đã được nghe giáo sư tiến sĩ Hoàng Chí Bảo, chuyên gia cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Truyền đạt những nội dung chính của chuyên đề, qua đó giúp mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhận thức sâu hơn về tư tưởng Hồ Chí Minh.
Nhân dân, vai trò của quần chúng nhân dân trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Nhất là trong bối cảnh tình hình mới rất phức tạp hiện nay.
Xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ, chăm lo đời sống nhân dân, dựa vào dân và vì dân phục vụ nhiều hơn nữa.